Mới đây tại Hoàng Thành Thăng Long, Hà Nội đã diễn ra buổi giao lưu giữa tác giả cuốn sách.
Mẹ Việt giúp con học tốt tiếng Anh với các độc giả.
Đây là những kinh nghiệm đúc kết từ bản thân của tiến sĩ Nguyễn Hương Giang.
Khi mà chị tự dạy các con của mình học tiếng Anh.
Kết quả là khi được học tại Mỹ thì các con của chị có thể hòa nhập nhanh.
Giao tiếp tốt và học tập đạt nhiều thành tích.
Hội sách Hà Nội 2017 tại Hoàng thành Thăng Long là sự kiện được đông đảo độc giả quan tâm.
Bởi đây là thời điểm năm học mới bắt đầu, Tết Trung thu đang đến gần.
Cũng là dịp để các bậc phụ huynh đưa con đi chơi và chọn những cuốn sách bổ ích.
Phục vụ cho việc học tập của con trẻ.
Một trong những cuốn sách được nhiều người chú ý trong dịp này.
Đó là cuốn Mẹ Việt giúp con học tốt tiếng Anh.
Có cái kinh nghiệm, cái phương pháp gì để các con học tốt cả. Thế bây giờ vì vậy mình muốn là tham qua cái hội thảo sách này và muốn qua quyển sách tiếng Anh này thì muốn hỏi thêm kinh nghiệm từ cô giáo Nguyễn Hương Giang để giúp các con này học tốt tiếng Anh hơn. Cuốn sách chia sẻ những kinh nghiệm giúp con chinh phục môn tiếng Anh.
Của một bà mẹ là giảng viên dạy tiếng Anh, đó là tiến sĩ Nguyễn Hương Giang.
Chị chia sẻ, ban đầu chị cũng gặp khó khăn.
như các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ các bà mẹ
Tuy nhiên, mọi việc bắt đầu thay đổi từ khi chị đã nảy ra ý định dạy con học tiếng Anh như học tiếng mẹ đẻ.
Bắt đầu từ những từ ngữ rất đơn giản, những câu thơ có vần, có nhịp điệu.
Những bài hát vui nhộn để khuyến khích con học thuộc.
Và từ đó, chị đã giúp con đam mê và học tốt bộ môn tiếng Anh.
Nội dung của cái cuốn sách Bỏ túi nhỏ xinh mẹ Việt giúp con học tiếng Anh thì được chia làm 5 phần.
Trong đó tôi chia ra các cái trình theo trình tự từ lúc tôi bắt đầu trực tiếp dạy con tôi từ tháng 4 năm 2011 cho đến tháng 4 năm 20.
Sau 2 năm tôi trực tiếp dạy tiếng Anh cho con thì các con đã sang Mỹ du học.
Và với cái vốn tiếng Anh đủ tốt của các con, các con không gặp rào cản về ngôn ngữ.
Các con đã đạt được một số các kết quả học tập tốt.
Tại Mỹ, cho nên tôi muốn chia sẻ lại những cái kinh nghiệm thực tế mà mẹ con tôi đã làm.
Cái cách thức chúng tôi bắt đầu học tiếng Anh như thế nào.
Và cái cách thức tôi đồng hành cùng con trong quá trình học như thế nào.
Để các phụ huynh có một cái nhìn toàn thể về cái việc phát triển tiếng Anh cho con mình.
Tôi bắt đầu từ những cái gì mà rất là đơn giản, đời thường, không quá cầu kỳ.
Thì là các phụ huynh không thể giúp con học tiếng Anh thì cũng có thể làm theo phương pháp như vậy.
Việc học tốt môn tiếng Anh là một trong những.
Hành trang giúp con trau dồi kiến thức cũng là để khám phá và kết nối với các nước trên thế giới.
Hy vọng rằng cuốn sách này sẽ là cẩm nang bỏ túi cho các bậc phụ huynh giúp con mình học tốt ngoại ngữ.